Tại tỉnh Quảng Nam, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội.
Vừa tổ chức lễ ký kết hợp tác toàn diện về lĩnh vực tim mạch và hội thảo chuyên đề tim mạch hội nhập và phát triển.
Trong những năm vừa qua, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam đã triển khai được khoa nội tim mạch can thiệp.
Thực hiện nhiều kỹ thuật can thiệp trong điều trị như chụp và can thiệp động mạch vành, động mạch ngoại biên.
Cấy máy tạo nhịp 1 và 2 buồng tim, đóng dù trong tim bẩm sinh, thăm dò và cắt đốt điện sinh lý bằng dòng sóng cao tần.
Với mong muốn nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe nhân dân tỉnh Quảng Nam và các tỉnh lân cận.
Nhất là trong lĩnh vực tim mạch, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam đã hợp tác với Bệnh viện Tim Hà Nội.
Là một bệnh viện đầu ngành về tim mạch của thủ đô, thông qua việc ký kết toàn diện về lĩnh vực tim mạch giữa hai bệnh viện.

Đang là nguyên nhân tử vong hàng đầu và chiếm nhiều nhất ở các nước đang phát triển.
Hội Tim mạch Việt Nam dự báo đến năm 2017, Việt Nam sẽ có 1/5 dân số mắc bệnh tim mạch và tăng huyết áp.
Nhận thức được sự nguy hiểm của các bệnh về tim mạch đối với chất lượng dân số.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam sẽ tiếp tục đầu tư, tập trung phát triển chuyên ngành tim mạch tại bệnh viện.
Để nhân dân địa phương được tiếp cận với các dịch vụ chăm sóc tốt nhất.